Dự báo tại tp hcm sẽ xảy ra đợt chiều cường vượt ngưỡng 1,7 m, có khả năng gây ngập úng.
Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh đã có văn bản khẩn gửi các đơn vị về việc chủ động ứng phó với triều cường.
Trung tâm Khí tượng Thủy văn khu vực Nam Bộ cảnh báo chiều ngày 27 tháng 10 sẽ bắt đầu đợt triều cường.
Trên mức báo động 3 đạt 1,5 m và sẽ tiếp tục kéo dài đến ngày 29 tháng 10, có khả năng đạt trên 1,7 m.
Cảnh báo nhiều quận huyện sẽ bị ngập úng, đặc biệt là các quận 7, quận 8, quận 12, quận Thủ Đức.
Quận Bình Thạnh, quận Gò Vấp, quận Bình Tân, huyện Nhà Bè, huyện Củ Chi, huyện Bình Chánh và huyện Hóc Môn.
Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh đã có văn bản khẩn gửi các đơn vị về việc chủ động ứng phó triều cường.
Khi thấy nước triều cường dâng cao phải thông báo nhanh chóng để người dân chủ động ứng phó.
Trong hôm nay, các đơn vị phải kiểm tra, rà soát bao, cống, cửa van để không xảy ra sự cố.